thủ đoạn như trên làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến quá trình điều trị bệnh

Với tinh thần quyết tâm nhất, không quản ngại khó khăn vất vả để đấu tranh triệt phá đối với ổ nhóm tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản này.
Thời cơ đã chín muồi. Vừa qua, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an huyện Tân Yên và các đơn vị nghiệp vụ có liên quan của Công an tỉnh Bắc Giang đã phá án.
Đồng loạt khám xét khẩn cấp chỗ ở, nơi làm việc và những nơi liên quan của công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo Long Dược.
Có trụ sở chính ở số 10B, ngõ 88 đường Tô Vĩnh Diện, phường Khương Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Do Nguyễn Thị Hiền làm giám đốc. Lực lượng công an đã thu giữ 287 thùng các tông chứa các loại thuốc.
Tám bộ máy tính và máy tính xách tay các loại, 267 điện thoại và các giấy tờ tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các đối tượng.
Sự thật đã bị phơi bày ra ánh sáng. Cơ quan công an tỉnh Bắc Giang xác định một cặp vợ chồng là Nguyễn Thị Hiền.
Tuổi, trú tại xã Trì Quang, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai và Đặng Văn Thắng, 29 tuổi, trú tại Văn Lãng, Quang Trung, Phú Xuyên, Hà Nội.
Là hai đối tượng chính của vụ án, cùng quản lý công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo Long Dược.
Cặp vợ chồng này đã tổ chức thành lập công ty, lấy tên là công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo Long Dược.
Có bộ phận hành chính và bộ phận kinh doanh được tổ chức quản lý chặt chẽ, hoạt động theo hình thức đa cấp.
Lợi dụng danh tiếng, tên tuổi của các y bác sĩ giỏi, có tiếng từng công tác tại các bệnh viện, trung tâm y tế lớn của cả nước.
Các đối tượng đã nghiên cứu tâm lý người bệnh, xây dựng các tình huống, tập huấn bán hàng, tư vấn, chạy quảng cáo không đúng sự thật trên Facebook.
Để bán thực phẩm chức năng và thuốc cho người bệnh.
Lúc mà tuyển vào đây thì em không có bằng cấp gì, em được các anh chị ở bên trên hỗ trợ.
Cũng như là chia sẻ cho em về kiến thức bệnh lý.
Em cũng được các anh chị ở bên trên có mời các bác sĩ về để hỗ trợ cho bọn em thêm về cái kiến thức về bệnh lý.
Có những khách họ chỉ mua một lần, ví dụ như họ uống mà không có hiệu quả cải thiện thì họ sẽ không có sử dụng nữa.
Còn đối với những khách hàng mà họ có cái biểu hiện ví dụ như uống vào thì họ cảm thấy là cái phần cổ của họ.
Sau một tuần hoặc 2 tuần, bọn em có gọi điện để hỏi thăm xem là uống thấy cơ thể như nào.
Thì họ báo là cái cổ thì nó nhẹ hơn, nó đỡ hơn.
Thì sau cái liệu trình đấy hết thì khách hàng cũng có một lượng khách hàng họ sẽ tự chủ động lại họ mua.
Và cũng có một số trường hợp khách hàng là bên em gọi điện lại để bên em kê thêm một cái liệu trình cho khách uống thêm một tháng nữa.
Vì tập trung lừa đảo vào đối tượng bị hại là những người đang mắc bệnh, đặc biệt là những người mắc bệnh ung thư.
Nên giá bán cho người bệnh cũng ở mức đắt đỏ từ 1 đến 3 triệu đồng một lọ tùy loại.
Nhưng lời khai của đối tượng cầm đầu lại khiến nhiều người giật.
Mình khi giá nhập về chỉ từ 30 đến 40 nghìn đồng một hộp.
Nghĩa là khi đến tay người bệnh, giá bán đã cao gấp hàng chục lần giá gốc để chiếm đoạt tài sản của bệnh nhân.
Nghĩa là liên hệ với họ qua Facebook xong trao đổi với cái sự mong muốn là sản phẩm chữa được về u tuyến giáp, u xơ, u nang.
Và cho họ số lượng bao bì để họ tự sản xuất, sau đó là vận chuyển về cho mình.
Trung bình dao động từ 30 cho đến 40.000 một hộ.
Em không biết địa chỉ, em chỉ biết là ở khu Ba Vì.
Theo kết quả điều tra bước đầu, để thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Nguyễn Thị Hiền và Đặng Văn Thắng còn thành lập nhiều công ty như Winbig, Bảo Linh Dược, Dược Bảo Long.
Để nhập các sản phẩm thực phẩm chức năng, thuốc không rõ nguồn gốc.
Về bán theo hình thức kinh doanh đa cấp và tuyển hệ thống nhân viên.
Ngoài ra, các đối tượng còn nhập các sản phẩm thuốc nam không rõ nguồn gốc ở Ba Vì, Hà Nội.
Rồi mang về thuê in nhãn mắc sản phẩm.
Bên cạnh đó, Thắng còn liên hệ thuê tìm kiếm hình ảnh của một số lương y, thầy thuốc để dựng các clip.
Rồi gắn số điện thoại của bộ phận marketing và các sản phẩm của công ty là thực phẩm chức năng.
Để giao cho các chủ hộ phân công bộ phận marketing chạy quảng cáo trên Facebook.
Sau đó tiến hành tư vấn, bán cho người bệnh.
Mặc dù chính bản thân đối tượng Thắng và Hiền cũng không biết thực tế là các thực phẩm chức năng này.
Có thành phần hóa dược gì, công dụng gì hay không.
Mặc dù đã làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra.
Song Nguyễn Thị Hiền vẫn gian dối, khai không đúng sự thật và không biết mình sai ở đâu.
Em đứng tên công ty và công ty em đăng ký thực phẩm là thực phẩm bảo vệ sức khỏe, thực phẩm chức năng ấy.
Và các sản phẩm của bên em ấy thì cũng là đang có giấy tờ đầy đủ hết ạ.
Các sản phẩm thì có giấy tờ và được đăng ký với Cục An toàn thực phẩm.
Em chưa biết là cái lỗi của em ở vụ việc lần này là như nào ấy.
Như vậy chỉ trong vòng hơn một năm.
trong vòng hơn một năm từ tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai đến khi bị bắt
Nhóm đối tượng này đã bán chót lọt khoảng 80 đơn hàng thực phẩm chức năng, thuốc.
Cho hơn 20.000 bị hại ở khắp các tỉnh thành trên cả nước, thu về khoảng 80 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Yên đã tạm giữ đối với 23 đối tượng.
Để điều tra xử lý về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua vụ việc này, chúng tôi khuyến cáo người dân luôn luôn chủ động phòng ngừa.
Đối với các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không gian mạng. Đối với vụ việc này thì những người bệnh, nhất là những người mắc các bệnh hiểm nghèo.
Các bệnh nguy hiểm thì cần liên hệ trực tiếp đến các cơ sở y tế.
Các bệnh viện được nhà nước cấp phép để được tư vấn, khám và điều trị.
Để người dân nói chung và những người bệnh nói riêng không mắc vào những chiêu trò lừa đảo.
Qua mạng xã hội của các đối tượng lừa đảo thì hơn hết, mỗi người dân cần chủ động.
Phòng ngừa.
Nâng cao ý thức cảnh giác, tránh tiền mất tật mang.